Thưa quý vị, trong giai đoạn phát triển bùng nổ của công nghệ thông tin thì dữ liệu cá nhân, nhất là dữ liệu cá nhân trên không gian mạng, trở thành nguồn tài nguyên giá trị.
Tuy nhiên thì trên thực tế hiện nay, các đối tượng xấu có thể thu thập, mua bán, sử dụng để thực hiện các hành vi xâm phạm đến quyền con người, quyền công dân, vi phạm pháp luật.
Trong khi đó thì quy định về thông tin cá nhân, bảo vệ thông tin cá nhân nhưng mới chỉ dừng lại ở quy định chung chung về quyền, chế tài, chưa có cơ chế hữu hiệu và chưa có quy định về khái niệm dữ liệu cá nhân và bảo vệ dữ liệu cá nhân.
Bộ Công an cho biết dữ liệu cá nhân của hơn 2 phần 3 dân số Việt Nam đang được lưu trữ, đăng tải, chia sẻ và thu thập trên không gian mạng với nhiều hình thức và mức độ chi tiết khác nhau.
Tình trạng lộ dữ liệu cá nhân diễn ra phổ biến công khai.
Với các dữ liệu thô và dữ liệu cá nhân đã qua xử lý. Nhiều hành vi chưa được xử lý vì thiếu quy định của pháp luật.
Một số đường dây chiếm đoạt, mua bán dữ liệu quy mô lớn tại Việt Nam đã bị phát hiện, đấu tranh xử lý.
Số lượng dữ liệu cá nhân bị thu thập, mua bán trái phép phát hiện được lên tới gần 1.300 GB.
Trong đó có nhiều dữ liệu cá nhân nội bộ nhạy cảm.
Trong khi người sử dụng chưa có ý thức bảo vệ dữ liệu cá nhân, đăng tải công khai hoặc lộ trong quá trình chuyển giao, lưu trữ, trao đổi phục vụ hoạt động kinh doanh.
Hoặc do biện pháp bảo vệ không tương xứng dẫn tới bị chiếm đoạt và đăng tải công khai.
Trước thực tế này, hiện nay Bộ Công an đã xây dựng dự thảo nghị định bảo vệ dữ liệu cá nhân.
Và coi đây là một giải pháp then chốt để phòng ngừa, đấu tranh với thực trạng buôn bán, xử lý dữ liệu cá nhân tràn lan như hiện nay.
Theo đó, dự thảo của nghị định này gồm 4 chương và 44 điều.
Vậy những vấn đề gì đang được đặt ra cũng như việc ban hành dự thảo nghị định này sẽ đáp ứng yêu cầu gì về công tác bảo vệ dữ liệu cá nhân?
Xung quanh nội dung này, trong vấn đề và chính sách ngày hôm nay, Trung tá Triệu Mạnh Tùng, Phó Cục trưởng Cục An ninh mạng.
Và phòng chống tội phạm sử dụng công nghệ cao Bộ Công an sẽ có những phân tích cụ thể về vấn đề này.
Đầu tiên xin cảm ơn đồng chí đã dành thời gian trả lời phỏng vấn của truyền hình Công an Nhân dân.
Vâng thưa đồng chí, xin đồng chí cho biết là xuất phát từ thực tế nào Bộ Công an đề xuất việc mà xây dựng nghị định bảo vệ dữ liệu cá nhân ạ?
Có một số cái nguyên nhân mà Bộ Công an đề xuất xây dựng, ban hành nghị định về bảo vệ dữ liệu cá nhân.
Thứ nhất là để đảm bảo nó phù hợp với các quy định của hiến pháp, của luật an ninh mạng về quyền con người.
Về quyền được bảo vệ các cái thông tin.
Dữ liệu cá nhân, dữ liệu riêng tư, chính sách của Đảng, Nhà nước, thống nhất các cái nội dung có liên quan đến bảo vệ dữ liệu cá nhân.
Hiện nay đang được quy định, có thể đã được quy định rải rác với các góc độ khác nhau.
Tại các cái văn bản quy phạm pháp luật khác nhau thì được thống nhất và quy định trong một cái văn bản quy phạm pháp luật.
Dữ liệu cá nhân thì hiện nay nó đang xảy ra một cái tình trạng là bị lộ lọt, bị mua bán, bị trao đổi trái phép.
Tương đối công khai và phổ biến trên không gian mạng.
Bên cạnh đó là cũng có những cái hoạt động xử lý thông tin dữ liệu của các cá nhân mà không hề có cái sự đồng ý của chủ thể sở hữu thông tin.
Những cái nguy cơ này đặt ra rất nhiều cái thách thức trong cái việc mà cái quyền lợi của người chủ sở hữu dữ liệu bị xâm phạm.
Chính vì vậy là cần phải có hành lang pháp lý.
Việc mà chúng ta ban hành nghị định bảo vệ dữ liệu cá nhân thì sẽ giải quyết được những vấn đề gì đang còn khó khăn và vướng mắc hiện nay ạ?
Thứ nhất là dự thảo nghị định đã cụ thể các quy định.
Về đối tượng áp dụng, về các cái vấn đề về nguyên tắc bảo vệ dữ liệu cá nhân, rồi xử lý vi phạm trong cái hoạt động khai thác xử lý dữ liệu cá nhân.
Thứ hai là dự thảo của nghị định thì cũng đã quy định về quyền và nghĩa vụ của chủ thể sở hữu dữ liệu.
Và căn cứ vào những cái quyền và nghĩa vụ này thì các cái cá nhân sẽ biết mình là được làm gì, ứng xử như thế nào trong cái việc bảo vệ dữ liệu cá nhân của mình.
Cái thứ ba là dự thảo của nghị định cũng đã quy định rất cụ thể những cái trường hợp mà phải có cái sự đồng ý, ghi nhận cái sự đồng ý của chủ thể sở hữu thông tin dữ liệu.
Dự thảo nghị định cũng đã quy định cái trách nhiệm của các cái cơ quan, tổ chức, cá nhân trong cái việc mà thực hiện các quy định trong bảo vệ dữ liệu cá nhân rất là chặt chẽ.
Chính vì vậy chúng ta sẽ huy động được cái nguồn lực của rất nhiều ban bộ ngành có liên quan trong việc thực hiện bảo vệ dữ liệu cá nhân.
Vâng, vậy xin đồng chí cho biết là những cái tác động cụ thể nếu chúng ta ban hành nghị định bảo vệ dữ liệu cá nhân ạ.
Thì chúng ta sẽ có một cái hành lang pháp lý rất là chặt chẽ để đảm bảo cái việc mà chúng ta bảo vệ dữ liệu cá nhân cũng như là chúng ta xử lý các cái dữ liệu cá nhân làm sao cho nó đúng quy định của pháp luật.
Và khi mà có những cái hành lang pháp lý chặt chẽ như thế này thì chúng ta có điều kiện để quản lý các cái hoạt động khai thác, xử lý thông tin cá nhân.
Đặc biệt là những hoạt động khai thác xử lý dữ liệu lớn của các cái doanh.
Nghiệp cả trong và ngoài nước. Chúng ta cũng sẽ có những cái công cụ hành lang pháp lý để yêu cầu các cái đơn vị mà họ thực hiện các cái công đoạn về thu thập, khai thác, xử lý dữ liệu.
Họ phải chấp hành những cái quy định chặt chẽ và đặc biệt là phải có sự đồng ý của chủ thể sở hữu dữ liệu khi mà họ có hoạt động thu thập và tác động đến quyền của người sở hữu dữ liệu.
Các cái chủ thể về dữ liệu thì.
Thứ nhất là họ được quyền yêu cầu tất cả các cái bên mà cung cấp dịch vụ cho mình, mà bao gồm cái việc thu thập thông tin của mình.
Ít nhất là họ phải gửi một cái nội dung xác nhận cái việc đồng ý của chủ thể dữ liệu.
Mặc dù có thể chủ thể dữ liệu không nhìn thấy, nhưng về mặt bản chất cái dữ liệu thông tin của họ đã được thu thập.
Thì sẽ được các cơ quan nhà nước có thẩm quyền theo dõi và bảo vệ, yêu cầu các doanh nghiệp này thực hiện theo các quy định cụ thể.
Để tránh cái việc những thông tin này có thể bị bán đi, bị công khai hóa, bị xâm phạm một cách trái quy định của pháp luật.
Một lần nữa xin được cảm ơn đồng chí về cuộc trao đổi ngày hôm nay.